Trong hành trình hơn 10 năm theo đuổi vụ án, đã có nhiều nước thế hệ nối tiếp nhau.
Để lần theo dấu vết của người rừng đưa ra ánh sáng. Đây có bếp thôi. Có thể là nấu ăn ở đây.
Khi buổi tối đối tượng sẽ nghỉ tại những cái hang hốc này. Khi Marcel Chứ chưa bị bắt thì nhiều người cho rằng đó là nhân vật hư cấu.
Vì làm sao mà con người bình thường lại có thể sống chui sống lủi như vậy?
Suốt hơn 20 năm trong rừng sâu núi thẳm.
Nhưng khi bị bắt.

Da bằng thịt thì mọi người lại đói đó là huyền thoại phá án của công an tỉnh Lào Cai.
Và câu chuyện về người rừng là có thật, chứ không phải trong văn chương sách vở.
Bởi từ một người bình thường bỗng dưng trở thành người rừng sống gần 20 năm trong rừng.
Trên những vách núi đá treo leo luôn là điều khó lý giải và thậm chí là không thể hiểu.
Nhưng cái gì cũng có nguyên do của nó.
Câu chuyện trở thành người rừng.
Của Ma Xeo Chứ cũng như vậy.
Ma Xeo Chứ sinh năm 1954.
Tuy sinh ra trong một gia đình đông con và lại là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhưng Chứ lại được ăn học nhiều hơn mọi người.
Từ nhỏ chứ đã tỏ ra là một cậu bé thông minh sáng dạ.
Nên được cha mẹ cho ăn học đầy đủ.
Chính vì điều này mà khi lớn lên, chứ trở thành một trong những người biết nhiều chữ nhất bản làng.
Chứ vốn khỏe mạnh và thông minh nên ông Vàng thường tin tưởng giao nhiều trọng trách thay mình.
Giữa cánh rừng bạt ngàn ngô và lúa nương, chứ lớn nhanh như thổi và trở thành con của núi rừng.
Đi rừng thạo như lòng bàn tay, kinh nghiệm săn thú giỏi vào bậc nhất bản làng.
Bản thân của đối tượng là người địa phương.
Cho nên là cái việc sinh sống, hái lượm, ăn những cái ăn cây gì, củ gì là đối tượng này là nắm bắt được.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cần thêm nhiều nhân lực và của cải.
Năm 1976, khi Chứ tròn 22 tuổi, đã lên xã viết đơn gia nhập bộ đội.
Trúng tuyển nghĩa vụ quân sự và được đi bộ đội chứ mừng lắm, về khoe khắp bản làng.
mùng hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Chứ lên đường nhập ngũ, cũng từ đấy cuộc đời Chứ bước sang giai đoạn mới.
Với bản chất thông minh nên khi vào môi trường quân ngũ.
Chứ nhanh chóng thể hiện được những khả năng của mình.
Trở về sau cuộc kháng chiến chống Mỹ, chứ tiếp tục cùng bà con.
Bộ đội biên phòng tham gia cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc những năm.

Chứ ra quân sau 7 năm đi bộ đội, là một trong số ít những người được học nhiều lại đi bộ đội.
Nên vừa trở về, Chứ đã được mời làm chức phó chủ tịch xã Nàn Xín của huyện Bắc Hà.
Quản lý nhiều công việc của chính quyền cơ sở lúc đó.
Là một người thông minh lại có thời gian huấn luyện trong quân ngũ.
Nên chứ đã thể hiện được nhiều tư chất của một người cán bộ có tài.
Công việc của một cán bộ xã đã giúp đời sống của gia đình chứ trở nên rất ổn định.
Chứ trở thành một tấm gương điển hình để những người đồng bào dân tộc cùng bản.
Cùng xã dạy dỗ con cái.
Không phụ lòng của những người dân bản, chứ đã trở thành người cán bộ có tài và có trách nhiệm với công việc.
Cho đến năm 1985, lãnh đạo huyện Bắc Hà thời điểm đó đã muốn đào tạo Chứ thành một cán bộ nguồn.
Để gây dựng cơ sở tại địa phương.
Chính vì điều này Chứ được cơ cấu lên chức chủ tịch xã để có nhiều cơ hội cống hiến cho nhân dân chính quyền.
Tuy được sự ủng hộ của lãnh đạo huyện cũng như sự mong mỏi của đồng bào ở xã.
Nhưng Chứ đã từ chối vì Chứ.
Chủ tịch.
Nói với mọi người rằng mình được quân đội đào tạo nên chỉ muốn làm công việc nào liên quan đến quân sự.
Thỏa theo ý nguyện đó, chứ đã được nhận chức xã đội trưởng Nàn Xín.
Khi được đảm nhận nhiệm vụ của người xã đội trưởng.
Marcel Chứ đã thể hiện được rất nhiều những kiến thức về quốc phòng mà đã từng được học.
Với những gì đã được đào tạo trong vòng 7 năm quân ngũ.
Chứ đã trở thành một trong những người xã đội trưởng có tài bậc nhất của huyện Bắc Hà thời điểm đó.
Ma Diệp Chứ là một thanh niên người địa phương, có sức khỏe.
Và đã từng là một trong những người phục vụ trong quân đội.
Và đã đi bộ đội về địa phương.
Sau khi Ma Xeo Chứ đi nghĩa vụ quân sự.
Được quân đội ta huấn luyện cho những cái kỹ năng trong công tác đấu tranh, chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Sau khi về địa phương thì cũng được.
Nhân dân địa phương tín nhiệm.
Vốn là người sống cầu toàn.
Lại rất hòa đồng với mọi người.
Nên Marcel Chứ rất được lòng hàng xóm láng giềng.
Cuộc sống của gia đình trôi qua trong sự yên ả.
Và sự ca ngợi của bản làng.
Ngấm tưởng một cuộc sống hạnh phúc sẽ đến với chứ.
Thì một việc bất ngờ đã xảy ra.
Nhưng trong một buổi tối định mệnh vào tháng 9 năm 1997.
Cuộc đời của Ma Xeo Chứ đã hoàn toàn rẽ lối.
Vào khoảng hơn 10 giờ đêm.
Thời điểm này các đám cúng ma nhà hàng xóm bên cạnh cũng đã xong xuôi.
Tuy nhiên lúc này khi Chứ bước vào tới cổng.
Thì thấy có một bóng dáng người đang đứng trước cửa nhà.
Chứ lặng lẽ tiến lại gần và hỏi ai đấy?
Tuy hỏi rất to nhưng bóng người kia vẫn không lên tiếng.
Lúc này Chữ nghĩ rằng bóng người kia có thể là kẻ xấu.
Đang định vào nhà để ăn trộm.
Ngay lúc đó, Chứ chạy lại gần và tát mạnh vào mặt người kia.
Bị tát, kẻ lạ mặt bỏ chạy và cũng không nói bất kỳ câu nào.
Tối hôm đó chứ đã thức cả đêm để đề phòng kẻ làm mặt kia quay lại.
Khi đã nói chuyện với người nhà, Chứ mới biết rằng.
Người vừa bị mình tát chính là thầy phù thủy.
Chuyên làm lễ ma khô rất mưu mẹo nên sẽ bị trả thù.
Không cần suy nghĩ nhiều, chứ ngay lập tức xách súng AK và lựu đạn.
Nhà nước cấp đem trả cho công an huyện trước khi bỏ trốn lên rừng.
Thần hồn nát thần tính.
Sau khi trả vũ khí quân trang cho công an.
Chứ thu xếp hành lý.
Rồi chỉ kịp bảo với vợ mình là chị Dúa rằng.
Tao lên nương lúa của nhà mình ở.
Mẹ mày có việc gì thì cứ lên đó tìm.
Thi thoảng đem cơm nước lên cho tao nữa.
Nói rồi chứ biến vào màn đêm, biến về phía rừng già.
Trong quá trình sinh sống và làm việc tại địa phương.
Thì Ma Xeo Chứ cũng có một vài cái va chạm.
Với bà con nhân dân ở địa phương.
Thế thì sau đó thì.

Lúc đó là chính quyền địa phương.
Xã có đưa cái đối tượng ra để phê bình kiểm điểm.
Đối tượng mang lòng tự ái.
Đã bỏ đơn vị địa phương và đi.
Thế thì đi đâu thì lúc đó thì cũng chưa ai rõ.
Người nhà biết chuyện chứ bỏ lên rừng sống.
Cứ nghĩ chỉ một vài ngày sẽ quay trở về.
Nên ngày nào cũng mang cơm và đồ.
Dùng lên lán.

khu lán cách nhà tới hơn mười năm km
Nên khi Chứ lên đó sống chỉ có người nhà biết.
Nhưng được một thời gian.
Người nhà bắt đầu cảm thấy ngờ vực.
Với việc chứ bỗng nhiên bỏ lên rừng sống.
Và càng ngày.
Những người thân trong gia đình càng lấy làm khó hiểu.
Về hành động bất bình thường của Chứ.
Mọi người trong nhà lúc đó.
Đều cho rằng chứ đã bị ma làm.
Sau nhiều lần khuyên bảo không thành.
Ông Marcel Vàng đã khuyên vợ chứ.
Mời các thầy cúng nổi tiếng.
Trong vùng đến cúng trừ ma.
Nhưng chứ dứt khoát không về.
Và cố gắng giải thích cho mọi người.
Về chuyện xô xát đã xảy ra.
Và khẳng định rất có thể thầy phù thủy kia.
Sẽ quay lại trả thù.
Tuy nhiên lúc đó không có bất kỳ ai tin.
Những lời giải thích của Chứ.
Do thái độ cương quyết không chịu về.
Nên mọi người tập trung bắt trói chứ đưa về nhà.
Buổi trừ tà ngay lập tức được diễn ra.
Để đuổi con ma đã ám vào.
Nhưng càng nói về việc mình không hề bị ma nhập.
Thì người nhà càng không tin.
Thậm chí ngay cả vợ cũng không tin.
Y chán nản và tuyệt vọng đến độ.
Quyết định sau khi cúng xong.
Sẽ bỏ hẳn lên rừng để sinh sống.
Ngày thứ ba của lễ cúng trừ ma.
Nhân lúc mọi người ngủ say.
Chứ bỏ trốn khỏi nhà.
Người ta bắt về thì chứ sợ.
Cho nên là Chứ mới bỏ trốn, bỏ vợ, bỏ con lên rừng.
Để sinh sống, bẫy chim, bẫy.

Đã không quay lại khu lán mà khi trước đã ở.
Vì sợ người nhà lên vây bắt.
Chứ đã băng qua các cánh rừng của huyện Simacai.
Để thì đến khu rừng già thuộc xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Đến với khu rừng già này.
Do không còn được gia đình tiếp tế.
Nên chứ đã phải tự tìm kiếm thức ăn để nuôi sống bản thân.
Chứ sống lang thang dọc theo sông chảy trên địa phận 2.
Huyện Simacai và Mường Khương.
Đối tượng là một trong những người địa phương.
Có trình độ, có cái khả năng là chế tạo các cái vật dụng.
Vũ khí rồi là vũ khí thô sơ rồi là cạm bẫy.
Đối tượng cũng đã chế tạo những cái bẫy rồi những cái giỏ, rồi là những cái vật dụng nhằm để bắt thú, bắt chim.
Thu lượm mộc nhĩ, nấm hương, rồi các cái loại thuốc, cái cây thuốc.
Đối tượng cũng là một trong những cái diện là biết tương đối nhiều về cái cây thuốc.
Địa điểm trú ngụ chủ yếu của chứ đều là những vách núi đá, mái đá treo leo.
Ở những vị trí này rất dễ quan sát.
Và cuối cùng khó khăn để trèo lên.
Ở trong rừng, nguồn sống chủ yếu của chứ là cổ mài và các hoa quả dại.
Thêm vào đó hàng ngày chứ đi lấy mộc nhĩ sau đó vơi khô.
Để mang xuống các chợ bản đi bán trao đổi lấy thực phẩm.
Cũng như những đồ dùng để sinh hoạt.
Vì sang địa bàn khác lại sinh sống trong rừng.
Nên không có bất kỳ ai phát hiện ra chứ.
Cuộc sống của Marcel Chứ vì vậy vẫn diễn.
Ra một cách bình thường.
Năm này qua năm khác trong rừng sâu và vách núi treo leo.
trong khoảng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi đến năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Sau mỗi lần đi chợ, chứ sau khi đã có tiền mua hàng xong.
Là ngay lập tức trở lại rừng.
Nhưng rồi những đêm mưa rừng cuối cùng cũng khiến Chứ thấy cô quạnh.
Và nhớ người thân của gã.
Người dân quyết định về thăm nhà.
người rừng quyết định về thăm nhà

Theo đường rừng về Simacai thăm vợ con và gia đình.
Nhưng không còn ai ở đó.
Thôn bản đã di chuyển tới vùng đất mới.
Không có ai hỏi thăm.
Và nghĩ rằng gia đình đã chuyển về Bảo Yên sinh sống.
Nên Chứ lại theo đường rừng tìm về Bảo Yên.
Tại đây chứ cũng không có tin tức gì của người thân.
Nên tuyệt vọng về khu vực xã Thanh Bình.
chiều muộn ngày hai mươi tám tháng bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Chứ Thất Thểu qua xã Tả Thàng, huyện Mường Khương.
thời gian đó trứ đã được gọi là trứ tà thàng
Địa bàn huyện Mường Khương.
Nạn trộm cắp châu bò xảy ra khá nhiều.
Nên bộ dạng lang thang của Chứ ngay lập tức bị lọt.
Vào diện đối tượng khả nghi.
Chú bị lực lượng công an và dân quân xã kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Nhưng chứ không có giấy tờ tùy thân trong người.
Bị ám ảnh bởi chuyện cũ.
Chú cho rằng những người này nhất định sẽ hại mình và trả thù.
Nên đã chống trả quyết liệt.
Thì có một đối tượng là người Simacai sang bẫy chim ở xã Tà Thàng.
Bị không có vào cái khu vực chăn trâu mà của xã Tà Thàng.
Lúc đó là cũng thường hay xảy ra cái mất trộm trâu của đồng bào.
Thế cho nên là dân quân, lực lượng dân quân với công an.
Bắt cái đối tượng này về xã để kiểm tra.
Lực lượng chức năng nhanh chóng bắt giữ Chứ đưa về thẳng.
Trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Tà Thàng, huyện Mường Khương.
Điều tra về thân nhân và lai lịch.
Qua công tác đấu tranh.
Người đàn ông này khai nhận tên là Sùng Lừ.
Nhà Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà.
Hắn khai đã đi bộ đội và ra quân được 7 năm.
Không có nhà cửa vợ con.
Bố mẹ đều đã chết.
Hắn sống lang thang một mình.
Nhận thấy trong lời khai của tên này có nhiều biểu hiện khả nghi.
Do không thể xác minh lai lịch của Marcel Chứ.
Ngay trong ngày nên chính quyền xã Tả Thàng.
Đã quyết định giữ đối tượng lại trụ sở thêm một ngày.
Sau khi mà bắt giữ thì đưa về.
Lực lượng công an, lực lượng quân đội.
Kiểm lâm bố trí.
Rồi điều tra xác minh.
Về những quan hệ của đối tượng.
Nhưng mà cũng chưa thu thập được gì.
Thì trời do cái thời tiết.
Rồi là điều kiện.
Rừng núi xa xôi nó khó khăn.
Thì thời gian làm việc thì nó cũng không được dài.
Nó tối sớm.
Ngày đấy nó.
Vào mùa đông nó rét.
Nó tối sớm.
Sương mù mịt.
Cho ba đồng chí dân quân.
Là gác đối tượng.
Để nghỉ ngơi.
Cho các đối tượng nghỉ ngơi.
Nhưng mà vẫn trông giữ.
Với tính cách là để cho đối tượng khỏi bỏ.
Đi và hôm sau làm việc tiếp.
Để trông giữ đối tượng.
Phó công an xã Tà Thàng.
Là Giàng Pao đã giao nhiệm vụ.
Cho tổ cảnh giác gồm 4 người.
Trong đó có đồng chí Sùng Pử.
Làm tổ trưởng.
Để đề phòng bất chắc có thể xảy ra trong đêm.
Chính quyền xã cũng giao cho tổ cảnh giác.
Một khẩu súng.
AK.
Tối hôm đó vào ngày 28 tháng 9.
Đúng như kế hoạch, lực lượng canh gác.
Đã rất cẩn thận.
Khiến Chứ không có bất kỳ cơ hội nào bỏ trốn.
Tuy nhiên, cho đến khoảng
Bốn giờ sáng.
Khi lực lượng trông giữ đã thấm mệt.
Sau cả đêm thức trắng.
Chứ đã tự mở trói cho mình để chạy trốn.
Lúc đó cả tổ canh gác.
Đều đã ngủ gật vì mệt mỏi.
Nên khi chứ đã tháo được trói tay.
Y đã lấy khẩu súng AK của anh Sùng Pở.
Dựng ở gần cửa mà không hề bị phát hiện.
Vốn là người khỏe mạnh.
Và đã trải qua quân ngũ.
Nên chứ thực hiện hành vi bỏ trốn rất nhanh.
Khi Chứ vừa lấy được súng.
Và đi ra cửa.
Thì lực lượng canh gác đã bật dậy.
Tuy nhiên ngay lúc đó.
Marcel Chứ đã dùng khẩu AK.
Uy hiếp lực lượng bảo vệ.
Khi thấy tổ bảo vệ quyết tâm truy bắt.
Chứ đã lên nòng khẩu AK.
Và bắn lên trần nhà một phát đạn.
Tổ bảo vệ dừng lại.
Thì Chứ ngay lập tức chạy ra phía cửa.
Rồi tẩu thoát vào rừng sâu.
Giữa màn đêm mù mịt.
Lực lượng bảo vệ cũng chi hô.
Nhưng do trụ sở xã nằm tách biệt với bản làng.
Nên không có ai đến ứng cứu kịp thời.
Sự kiện sau đó nhanh chóng.
Được báo cáo xuống công an huyện Mường Khương.
Đối tượng bỏ đi thì.
Lực lượng công an, lực lượng quân đội.
Rồi tất cả các lực lượng dân quân tự vệ.
Huy động để truy tìm.
Nhưng đối tượng do là người địa phương.
Thông thạo địa bàn.
Rồi là đối tượng có sức khỏe.
Nên đối tượng đã lẩn trốn.
Sau khi bỏ trốn khỏi xã Tà Thàng.
Chứ tiếp tục tìm.
Đến các hang đá thuộc xã Thanh Bình.
Huyện Mường Khương lẩn trốn và sinh sống.
Chỉ có một điều khác là từ đó.
Về sau y không quay lại khu vực xã Tà Thàng.
Đi họp chợ nữa.
Mà chọn những địa bàn khác không ai biết mặt.
Để tiện đi lại.
Đối tượng thì không đến những phiên chợ chính.
Phiên chợ chính thì.
Thường là đồng bào ở các nơi người ta đến.
Thế thì đối tượng.
Chỉ đến những cái phiên chợ phụ thôi.
Và nó là vào những cái địa.
Thời điểm nó.
Nhá nhem tối hoặc là.
Tầm tinh mơ sáng chưa có người.
Đối tượng đến để trao đổi.
Bán những cái.
Sản phẩm thu lượm được ở trên rừng.
Sau đó thì để mua nhu yếu phẩm.
cho đến tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Trong lần đi lên rừng của người dân ở xã Thanh Bình.
Đã phát hiện thấy một người đàn ông.
Đang đốt lửa và phơi quần áo trong hang khỉ.
Thuộc thôn Văn Đẹp.
Xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Thông tin.
Này được thông báo ngay cho lực lượng công an xã.
Qua miêu tả hình dạng ban đầu.
Chúng tôi thấy đây là đối tượng có nhiều biểu hiện bị bệnh.
Thời điểm nhận được tin báo đó.
Công an huyện Mường Khương.
Đang có một tổ cán bộ công tác tại xã Thanh Bình.
Nên ngay lập tức.
Phương án truy lùng đối tượng được triển khai.
Cán bộ.
Cả chính quyền công an xã và huyện.
Ngay lập tức tìm đường lên hang khỉ.
Để truy bắt đối tượng.
Chúng nhân dân là báo.
Tin là tại khu rừng khỉ.
Khu vực rừng sâu.
Có cái căng bạt.
Và có cái khói.
Thì chúng tôi là.
Sau khi tiếp nhận thông tin.
Thì chúng tôi đã.
Cùng với trưởng công an xã, huy động trưởng công an xã.
Công an viên, trưởng thôn.
Và chúng tôi gồm.
Sáu đồng chí.
Trực tiếp lên để xác minh các đối tượng.
Chúng tôi chia làm hai tổ.
Và nó là trên đường lên rất là khó lên.
Mà không có lối đi.
Mà nó chỉ là đường rừng.
Leo trèo thôi. Tôi.
Tôi là tổ.
Tôi với đồng chí Tráng Sinh Trà là trưởng công an xã.
Đồng chí Hòa là trưởng thôn.
Cùng một tổ phía trên.
Còn đồng chí Cù Hòa.
Đồng chí Hoàng Văn Dùng.
Và đồng chí Sáng là công an viên.
Đi tổ, bên dưới là đi ngang.
Lực lượng trinh sát được chia ra làm hai mũi.
Tiến lên hang khỉ.
Mũi trinh sát gồm đồng chí Tráng Xín Trà.
Trưởng công an xã Thanh Bình.
Đã tiến sát được tới khu vực hang khỉ.
Thì thấy một người đàn ông đang ngồi ăn cơm.
Người đàn ông ấy.
Chính là Marcel Chứ.
Vì cái hang nó ở trên.
Một cái ấy này nó vách đá này.
Cái ngọn một cái cây gỗ to như này.
Nó mọc ở dưới này nhưng mà cái.
Cái hang nó ở trên lưng chừng cái ngọn này.
Thế nên là rất nguy hiểm.
Mà chỉ cần.
Sơ ý một cái trượt chân.
Hoặc là ấy một tí là.
Có thể là rơi xuống vách đá.
Khi cách nơi người đàn ông đó ngồi.
Chỉ khoảng hơn 10 mét.
Thì có một đồng chí trong tổ hô lên.
Khi vừa nghe tiếng người nói.
Người đàn ông kia liền vơ khẩu súng lên và bắn liên hồi.
Tiếng súng chát chúa làm xé toạc không khí tĩnh lặng.
Của núi rừng.
Và tiếng súng đó cũng làm cho đồng chí.
Tráng Xín Trà quỵ ngã.
Và ra đi mãi mãi.
Chúng tôi tiếp cận cái lều.
Thì cái tổ bên dưới.
Đồng chí Cù Hòa, Cù Xuân Hòa.
Đồng chí phát hiện.
Nhìn thấy người đồng chí hô là.
Yêu cầu ra kiểm tra.
Thì đối tượng ngay lập tức là.
Đối tượng đã bắn.
Về phía chúng tôi.
Thì lúc đấy trời cũng đã tối nhá nhem rồi.
Khi có tiếng súng nổ.

thì đối tượng đã tối nha anh em
Nghe thấy tiếng súng.
Tổ công tác bao vây quanh miệng hang.
Rút phải xuống dưới.
Rồi cử người về huyện báo cáo.
Lợi dụng lúc đấy.
Người đàn ông quay trở lại vào hang.
Vơ vội đồ đạc rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo.
Của tổ công tác.
Công an huyện Mường Khương.
Tại xã Thanh Bình.
Bảo vệ là.
Tại Hang Khỉ.
Của thôn Vang Đẹp.
Của xã Thanh Bình.
Huyện Mường Khương.
Có một đối tượng.
Nó dùng súng.
Bắn vào tổ công tác.
Làm cho đồng chí.
Tráng xin chào.
Trưởng công an xã.
Bị hy sinh.
Tiếp nhận được tin báo.
Chúng tôi đã tổ chức.
Huy động lực lượng.
Công an huyện.
Xuống địa bàn.
Chính vì vậy.
Mà khi lực lượng công an huyện.
Đến truy bắt.
Thì hắn ta đã bỏ đi.
Từ khá lâu trước đó.
Nấu ăn ở đây.
Tuy nhiên là khi.
Buổi tối đối tượng sẽ.
Nghỉ tại những cái hang hốc này.
Mà đối tượng nó đã.
Sau khi gây án nó đã.
Lợi dụng cái địa hình.
Khỏi địa bàn.
Trèo lên được cái hang đá đó.
Rất là vất vả.
Nó dựng đứng lên.
Chúng tôi đã.
Bám theo vách đá.
Men theo vách đá.
Mà từ 9 giờ tối.
Chúng tôi leo theo vách đá.
Đến cái hang đó.
Thì coi như là.
Là 3 giờ sáng.
Chờ đến sáng này.
Đã triển khai.
Và phát hiện ra được.
Lúc đó thì.
Đã tăng cường xuống rồi.
Lực lượng xuống rồi.
Thì mới phát hiện ra.
Đồng chí Tráng Xin Trà.
Xuyên từ bụng.
Ở dưới chân.
Vách đá đó.
Sau khi gây ra cái chết.
Cho đồng chí Tráng Xín Trà.
Ma Xeo Chứ.
Tiếp tục bỏ trốn.
Vào rừng sâu.
Và sống dọc.
Hai bên bờ sông Chảy.
Của tỉnh Lào Cai.
Đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Cái chết của đồng chí Trà.
Đã đưa vụ án.
Vào giai đoạn.
Vô cùng phức tạp.
Vì vào thời điểm đó.
Ở khu vực biên giới.
Đang có nhiều vấn đề nảy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra.
Giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Đã huy động lực lượng truy bắt.
Lên đến hàng trăm cán bộ chiến sĩ vào cuộc.
và đến ngày mười một tháng tám năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Đã quyết định thành lập chuyên án.
Để tập trung lực lượng.
Phương tiện điều tra truy bắt thủ phạm gây án.
Tỉnh đã lập chuyên án.
Để đấu tranh.
Sàng lọc các cái đối tượng.
Vì đây là một.

Nó miền núi rừng đi lại.
Đường rừng, đường xá xa xôi.
Thời điểm ấy nó chưa có đường như bây giờ.
Thì việc đi lại rất khó khăn.
Và trực tiếp tôi cũng đã tham gia.
Chuyên án đấu tranh.
Qua sàng lọc.
Thì mới mở ra mấy cái đối tượng.
Thì trong đó là có đối tượng.
Mà Xeo Chứ này là đối tượng là.
Đưa vào diện.
Nghi số 1.
Qua mô tả của người dân.
Thì Sùng Lử.
Người bỏ trốn tại Ủy ban nhân dân xã Tà Thàng.
Có nhiều đặc điểm giống với người ở trong hang đá.
Đã bắn chết đồng chí Tráng Xín Trà.
Và cũng từ đây.
Mọi dấu vết của tên người rừng sống trong hang đá.
Dần được hé lộ.
Từ tình tiết hắn khai.
Là đã đi bộ đội được 7 năm.
Ban chuyên án đã chỉ đạo.
Giả soát toàn bộ số người đi bộ đội.
Có thời gian từ 7 đến 8 năm.
Tại các xã giáp với bờ sông Chảy.
Thuộc các huyện Mường Khương và Bắc Hà.
Qua xác minh tại thôn Phìn Cư 1.
Xã Nàn Xín, huyện Bắc Hà.
Có một đối tượng tên là.
Marcel Chứ.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
đi bộ đội từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
đến năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thì ra quân về làm phó chủ tịch xã.
Làm xã đội trưởng.
Và sau đó chứ bỏ lên giường không rõ lý do.
Thì coi như là nó trùng khớp với cái.
Cái vỏ đạn.
Do cái khẩu súng mà.
Lấy cắp của công an xã Tà Thàng.
Thì sau đó.
Thì mới tập trung vào.
Điều tra và xác định là.
Đối tượng gây án ở Tà Thàng.
Bỏ trộm ăn cắp súng ở Tà Thàng.
Và đối tượng bắn chết đồng chí Trà.
Với quyết tâm truy bắt bằng được kẻ thù ác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và phát động phong trào quần chúng nhân dân.
Ở hai huyện Mường Khương và Bắc Hà.
Lực lượng công an đã thu thập được thông tin.
Là có một số.
Người làm nương ở bờ sông Chảy.
Và số người đi rừng có gặp.
Một người mang theo khẩu súng AK.
Và khi thấy người này họ đều bỏ chạy.
Suốt từ năm 1999.
Đến năm 2000.
Trong khu vực rừng già có nhiều hiện tượng lạ.
Như có khói ở trong rừng.
Các lều, nương bị mất thức ăn.
Khiến cho quần chúng nhân dân hoang mang.
Lo sợ, không dám đi rừng một mình.
Đối tượng nó vẫn xuất hiện.
Nó có vũ khí.
Thế cho nên là nó làm cho quần chúng nhân dân hoang mang.
Hai nó là lúc nào cũng cảm giác.
Địa bàn của mình không an toàn.
Có một cái đối tượng nó hoạt động như phỉ.
Thế mà dân gặp.
Nó mang súng.
Mang vũ khí như thế thì nó.
Nói về mặt.
An ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội là.
Thì đánh giá là cái.
Địa bàn nó không an toàn.
Các vụ án vùng cao nhiều khi bắt nguồn.
Từ những nguyên nhân thật đơn giản.
Nhưng hậu quả lại hết sức đau lòng.
Vụ Marcel Chứ này cũng vậy.
Tất cả cũng chỉ bắt đầu từ việc.
Bị nghi ngờ.
Bị ma nhập.
Nên đối tượng phải chạy trốn vào rừng.
Rồi từ đó tất cả hệ lụy xảy ra.
Ở vùng cao, đa phần đối tượng.
Đều chạy trốn theo cách của Marcel Chứ.
Nghĩa là sau khi gây án.
Thường bỏ trốn vào nơi rừng thiêng nước độc.
Các cái vụ trọng án xảy ra.
Trên địa bàn tỉnh nói chung.
Cũng như là một số xảy ra tại địa bàn huyện Mường Khương.
Trong đó thì có cái vụ án điển hình.
Vụ án đối tượng gây án là Ma Xeo Chứ.
Sau khi gây án.
Các đối tượng thường lựa chọn cho mình.
Thứ nhất là trốn lên rừng cao.
Rừng già, núi cao.
Hoặc thứ hai là nhanh chóng.
Lẩn trốn sang Trung Quốc.
Đây là một trong những.
Phương án lựa chọn.
Là cái thủ đoạn của tội phạm.
Gây khó khăn rất lớn.
Cho công tác điều tra xác minh.
Cũng như truy bắt đối tượng.
Xác định được đối tượng gây án không hề dễ truy bắt.
Như gã người rừng.
Nơi rừng hoang núi thầm.
Còn khó vạn lần hơn.
Có thể nói là như việc mò kim đáy bể.
Vì đối tượng rất thông thuộc địa bàn.
Còn lực lượng chức năng thì không.
Nên việc truy lùng và bắt giữ đối tượng.
Là vô cùng phức tạp.
Khả năng tự sinh tồn, thích nghi với cuộc sống hoang dã.
Đã khiến các đối tượng trở nên cực kỳ manh động.
Và liều lĩnh.
Khó khăn vất vả.
Bám trụ nơi rừng thiêng nước độc là thế.
Nhưng tung tích của người rừng.
Marcel Chứ.
Vẫn là một ẩn số với toàn bộ ban chuyên án.
Từ năm 2000 đến năm 2004.
Hễ bất cứ khi nào nghe được.
Người dân thông tin về đối tượng chứ.
Thì lực lượng công an lại lên đường.
Không quản ngại nắng mưa.
Gió rét, nước lũ.
Ăn ngủ trong rừng.
Hàng nghìn lượt cán bộ, chiến sĩ công an.
Dân quân và lực lượng vũ trang địa phương.
Tham gia truy bắt Marcel Chứ.
Nhưng đều thất bại.
Toàn núi cao rừng rậm và treo leo này.
Thực ra nói là chúng tôi đi xuống này là.
Khi mà xuống bờ sông Chảy.
Từ trên xã Cao Sơn xuống bờ sông Chảy này.
Thì nhìn từ trên Cao Sơn xuống.
Sông chảy là nó như một sợi chỉ trắng.
Xuống là phải mất gần một buổi.
Xuống đi xuống này.
Cứ xuống là.
Cứ chân chân người nọ chạm đầu người kia.
Thế mà khi xuống thì bắt đầu là.
Truy đuổi theo dấu vết của.
Thì cũng rất là khó khăn.
Vì là vách đá mới dựng đứng.
Khe suối này.
Chỉ cần trượt chân thì có thể lăn xuống vực.
Lại nói về Marcel Chứ.
Sau lần bị truy bắt hụt này.
Chứ đã tìm lên khu vực đồi núi.
Của huyện Simacai để lẩn trốn.
Cuộc sống của Chứ vẫn diễn ra.
Trong âm thầm và bí mật.
Nơi rừng sâu.
Sống tách biệt với thế giới bên ngoài.
Làm bạn với thú hoang dã.
Khiến sức sống của trứng trở nên mạnh mẽ.
Để sinh tồn trong rừng thiêng nước độc.
Trốn tránh ánh mắt của những người lạ.
Bản thân Chứ cũng phải trả.
Những cái giá rất đắt.
Nguy hiểm tới tính mạng.
Đã từng nhiều lần một mình đánh nhau.
Với gấu trong rừng xanh.
Rồi cũng không ít lần chết đi sống lại.
Những địa điểm mà đối tượng lẩn trốn.
Hầu như nó là những cái vòm đá.
Cái hàm ếch.
Tức là hai đầu nó đều có cửa. Hai đầu nó đều có cửa.
Tức là nếu như mà mình đến cửa đầu bên này.
Cửa thì đối tượng nó ra ở đầu bên kia cửa.
Đấy, và trong cái hang thì.
Các đối tượng nó thường là có các biện pháp.
Nó ngụy trang hang.
Nó che chắn bằng những cái cây to.
Cái hang nó chọn những cái địa điểm có cây to.
Che chắn phía trước.
Ở trong hang thì nó.
nó có sắp xếp những cái
làm tản cái khói
Đấy, nó làm cho khói phân tán ra, nó đi các hướng.
nhưng nó không theo một cái hướng nhất định
Thì làm cho bà con nhân dân là đi qua đi lại.
Ở các cái vùng bên.
Các cái lối mòn ở dọc cái tuyến ấy.
Chỉ có xác định.
Phán đoán đấy là sương mù thôi.
Chứ không xác định đấy là khói.
Nếu như khói lên thì thường tập trung vào theo dòng.
Không chỉ đánh nhau với gấu.
Marcel Chứ còn rất nhiều.

Bị các loại rắn cực độc cắn.
Nhưng vẫn thoát chết thần kỳ.
Biện pháp chữa trị rất lạ lùng.
Và không theo bất kỳ một bài thuốc nào cả.
Nhưng nó vẫn giữ được mạng sống cho chứ.
Những năm tháng sống trong rừng sâu.
Đã dạy cho Marcel Chứ cách sống hoang dã.
Và thích nghi với sự khắc nghiệt của tự nhiên.
Vì khả năng thích nghi rất tốt.
Với cuộc sống tự nhiên như vậy.
Đã khiến cho chứ có khả năng tồn tại hoang dã.
Như những loài thú rừng.
Cuộc sống tự nhiên cũng tôi luyện.
Cho Chứ sức chịu đựng dẻo dai.
Đến mức chẳng cần mặc nhiều quần áo.
Trong những ngày đông giá rét.
Bàn trên bàn tay của Chứ dày lớp chai sạn.
Đối tượng là một trong những người địa phương.
Có trình độ, có cái khả năng là.
Chế tạo các cái vật dụng.
Rồi là vũ khí thô sơ.

Là cạm bẫy.
Đối tượng đã chế tạo những bẫy.
Rồi những cái giỏ.
Rồi là những cái vật dụng.
Nhằm để bắt thú.
Rồi thu lượm mộc nhĩ, nấm hương.
Rồi các cái loại thuốc.
Đối tượng cũng là một trong những cái diện.
Là biết tương đối nhiều về cái cây thuốc.
Cái vị trí đầu tiên là.
Trường hợp này nó là hái nấm.
Và nhiều cái lông thú.
Và có cả thậm chí cả đõ ong.
Xác định là cái trường hợp này.
Không lấy nguồn lương thực.
Từ gia đình.
Hoặc là có người nào cung cấp.
Tự cung tự cấp.
Sống kiểu.
Sống như kiểu, đúng là sống như kiểu người rừng ấy.
Việc chứ leo trèo vách đá.
Chẳng khác gì loài khỉ.
Sống trong rừng thiêng nước độc.
Chừng đó năm.
Nhưng chưa bao giờ.
Bị đau ốm.
Chính vì quá am hiểu.
Địa bàn rừng núi.
Mà trong suốt cả chục năm.
Chứ đã thoát khỏi.
Rất nhiều lần truy bắt.
Của lực lượng công an.
Ở những địa bàn rừng núi hiểm trở.
Thì chúng tôi cũng vào.
Chẳng hạn như ở rừng ở Tà Thàng.
Rừng ở La Tần.
Thế nhưng chúng tôi vào thì cũng không.
Không tìm thấy dấu vết.
Của đối tượng.
Chỉ thấy có một đống lửa.
Nó đang còn ấm.
Cũng không xác định.
Đối tượng đi ở hướng nào.
Bởi vì đối tượng.
Có kỹ năng.
Xóa dấu vết.
Mà cũng là một trong những cái kỹ năng mà.
Mà được huấn luyện.
Đi như thế.
Thường xuyên là bị đói.
Không mang theo lương thực.
Vì nó nặng.
Nặng là không mang lên được.
Mang chỉ mang.
Nhưng mà xuống đấy.
Thì không có dụng cụ để nấu.
Thế cho nên ăn mì tôm sống.
Ăn cây rừng.
Trong một lần.
Như là đi truy đuổi.
Cái đối tượng này.
Anh em này ăn cái quả rừng ấy.
Trông rất đỏ.
Thì không có kinh nghiệm.
Cho nên chúng tôi ăn vào.
Hái ăn mà thấy nó ngọt.
Xong rồi bắt đầu.
Là bị ngộ độc.
Coi như là.
Xem một mồm một nhãi ra.
Xong rồi nó bị.
Miệng nôn trôn tháo.
Rất may hôm nào.
Có đồng chí trưởng công an xã.
Đi người Mông đồng chí.
Đồng chí biết.
Thì đồng chí bảo.
Lấy viên đạn.
Xong nó bắt đầu.
Uống cái thuốc súng.
Thì lại khỏi.
Không quản ngại.
Ăn ngủ trong rừng.
Hàng nghìn lượt cán bộ.
Chiến sĩ công an.
Và lực lượng vũ trang địa phương.
Tham gia truy bắt.
Marcel Chứ.
Nhưng đều thất bại.
Trong cái quá trình.
Thì đối tượng.
Thì đối tượng.
Cũng có những cái biện pháp.
Nó đánh lạc hướng.
Động tác ngụy trang.
Làm cho rất là khó.
Trong quá trình điều tra.
Qua các cái hang.
Mà chúng tôi biết được.
Thì đối tượng này cũng.
Là phải cái hang.
Nó phải có.
Nó ở cái chỗ.
Cái thứ hai.
Hầu hết hang nào.
Có nước gần.
Không có nước trực tiếp.
Ở đấy mà.
Quanh gần đấy.
Phải có nước.
Hang mà gây án.
Của đối tượng này là.
Ngay trong hang.
Rất là.
Cũng có cái sự.
Tức là nó phải có cái phòng thủ.
Từ trong hang ra được.
Là ngày 31 tháng 1.
Y đi chợ.
Mua thực phẩm về.
Chứ bị người dân.
Sát thang chiếc phìn.
Bất ngờ phát hiện.
Khi đang đi bộ.
Ra phía bờ sông chảy.
Được nhanh chóng.
Báo tới đồng chí.
Sùng A Xín.
Trưởng công an xã.
Thàng Chư Phìn.
Một mặt báo.
cho Ủy ban nhân dân xã.
Để xin thêm lực lượng.
Vẫn cùng quần chúng nhân dân.
Bám theo dấu.
Của tên người rừng.
Qua theo dõi.
Nắm được quy luật hoạt động.
Của người rừng.
Là khi xuống chợ.
Hắn sẽ cất súng.
Chỉ có dao.
Nên lực lượng dân quân.
Quyết định chặn lại.
Để kiểm tra.
Nhưng tên người rừng.
Đã lập tức rút dao ra.
Tao chỉ đi chợ.
Không làm gì.
Mà bắt tao.
Đứa nào vào.
Tay lăm lăm.
Con dao sắc lẹm.
Mọi người vẫn kiên quyết.
Gã người rừng.
Liền quay ngoắt lại.
Vác dao chém thẳng.
Vào người Sùng A Xín.
Do đã chủ động.
Đề phòng từ trước.
Đã tránh được.
Nhát dao chí mạng đó.
Hắn vừa vung dao.
Chém về phía.
Những người truy đuổi.
Thì đã bị đồng chí.
Xã đội phó.
những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Là một khu vực.
Đầm lầy hoang vắng.
Địa phận hành chính.
Nhưng thực tế.
Nó lại nằm.
Ở vị trí.
Giữa ba huyện.
Và huyện Lắc.
Của khu vực bầu mới.
Sức đặc biệt.
Ngoài sự hoang vu.
Ở thời điểm đó.
Nó còn được bao bọc.
Bởi rất chặt.
Địa hình khác nhau.
Và rừng núi.
Biệt lập hẳn.
So với những khu dân cư.
Mà lẩn trốn.
Của đối tượng.
Cái thời gian này.
Mà an toàn nhất.
Là ở trong.
Địa bàn rừng núi.
Và đặc biệt.
Là ở trong.
Địa bàn bổ mới.
Bởi vì trong nó là.
Là một vùng Tây Nguyên.
Là cái khu vực đầm lầy.
Được bao bọc.
Bởi núi rừng.
Của chính quyền địa phương.
Lúc đó chưa có.
Trong khu vực đó.
Thì cũng có.
Các hộ dân.
Làm nương rẫy.
Những cánh đồng lúa.
Rất là bát ngát.
Nhưng mà lại không có.
Chính quyền địa phương.
Trong đó giống như là.
Cái khu.
Chính đặc thù.
Của địa hình.
Nên bầu mới.
Cũng trở thành.
Một khu vực.
Khó kiểm soát.
Về mặt an ninh trật tự.
Bà con nông dân.
Vẫn thường vào đây.
Khai hoang canh tác.
Theo diện tự phát.
Chứ không có sự quản lý.
Của chính quyền địa phương.
Nó rất chi là phức tạp.
Về vấn đề.
An ninh trật tự.
Người ta tự khai hoang.
Để làm nương rẫy.
Chỉ cần bán.
Trao tay nhau như bây giờ.
Ví dụ mà thích.
Mà cho ai là.
Tao cho mày.
Một vài hét.
Ký giấy cho ngay.
Chính vì sự hiểm trở.
Của địa hình.
Và sự tự do này.
Nên bầu mới.
Trở thành điểm hẹn.
Của rất nhiều đối tượng.
Những kẻ trốn truy nã.
Một số kẻ có máu mặt.
Tự xưng làm đại ca.
Của vùng đất này.
Đã lôi kéo.
Cướp bóc của dân.
Và thanh trừng lẫn nhau.
Khiến nơi đây.
Thành một khu vực hỗn loạn.
Đối với người dân.
Và cả chính quyền địa phương.
Bà con nhân dân.
Vẫn vào đây.
Khai thác rừng.
Làm nông nghiệp.
Họ phải chịu.
Sự uy hiếp.
Của băng nhóm này.
Để được yên ổn làm ăn.
Những người dân lương thiện.
Không còn cách nào khác.
Ngoài sự cam chịu.
Và chấp nhận cung phụng.
Cho những băng đảng giang hồ nơi đây.
Ví dụ như mình lương thiện.
Mình có một cái mảnh đất trong đó.
Mình trồng được hoa.
Hoặc là nuôi được con gà.
Đi ngang qua.
Nó chặn lại.
Nó lấy một bao lúa.
Hoặc là gặp con gà.
Nó lấy con gà.
Nó là như thế.
Giống như cái khu tự trị.
Nhưng mà ai muốn làm.
Cái gì thì làm.
Ai muốn làm sao?
Hồi đó mà.
Là.
Cái đồng bào dân tộc.
Mà đi sanh á.
Là họ đi cả đoàn.
Mười mấy hai chục người.
Mà mỗi người một khẩu súng.
Mức độ mười mấy hai chục người.
Mà mỗi người một khẩu súng như thế.
Chúng ta thấy rằng là nó.
Cái sự nguy hiểm.
Nó rất rất là lớn.
Họ không có.
Cái định nghĩa.
Rằng là chính quyền địa phương.
Sẽ đến đó.
Và họ muốn làm.
Cái gì thì họ làm.
Cho nên là họ có thể.
Xử nhau theo.
Luật của họ.
Họ không có chấp hành.
Theo các cái.
Quy định của.
Rồi của cái địa phương.
Mà thực chất.
Hồi đó thì.
Xã ở đó.
Rất là yếu.
Và cái lực lượng công an.
Thì rất là mỏng.
Làm hết công việc được.
Mà cái địa bàn Đắk Lắk.
Cái giai đoạn đó thì.
Nó rất là rộng.
Cái tỉnh Đắk Nông chưa tách.
Nó là hai tỉnh.
Hồi đó tôi nhớ.
Phòng cảnh sát hình sự.
Thì chỉ có.
50 người thôi.
Mà cả hai cái tỉnh Đắk Nông như thế.
Công an huyện.
Thì cũng chỉ được khoảng.
Có độ 60-70 người thôi.
Mà lúc đó là vừa.
Huyện Krông Anna.
Huyện Chư Quynh bây giờ.
Thì nó rất là rộng.
Các cái lính trinh sát.
Mà một người.
Phải phụ trách mấy địa bàn.
Thì không thể sát sao được.
Tại địa phương khi ấy.
Lực lượng công an.
Là do dân bầu lên.
Không được đào tạo.
Bản chính quy.
Họ vừa không có đủ.
Nghiệp vụ cần thiết.
Lại là cư dân sinh sống.
Ngay tại địa bàn đó.
Nên tâm lý e ngại.
Rất phổ biến.
Họ không có đủ.
Công cụ cần thiết.
Để thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Trong 9 địa bàn.
Bên quản lý.
Câu chuyện này.
Đã được báo cáo.
Lãnh đạo công an.
Tỉnh Đắk Lắc.
Lực lượng công an cấp trên.
Đã xác định vai trò nòng cốt.
Nung nấu quyết tâm.
Phải đấu tranh.
Đến cùng với những đối tượng.
Cộm cán nhất.
Để ổn định địa bàn.
Giải phóng sự bế tắc.
Của nhân dân trong đó.
tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Huyện Krông Anna.
Bởi một vụ án.
Rất nghiêm trọng.
Năm đấy là.
Thôn Bầu Mới.
Nó gọi là.
Huyện Krông Nô, tỉnh Đắk Nông. Thì nó có.
Vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng. Ai mày đi đâu đây? Đi đánh cá. Mày biết đốt cái sông này không? Có gì anh? Đưa tiền đây. Đi ạ. Sau khi mà vụ án xảy ra thì được nhận được tin báo thì cơ quan.
Tra công an tỉnh đã cử đoàn khám nghiệm, trong đó là.
Cử mình là điều tra viên thụ lý chính vụ vụ án thì xuống khám nghiệm.
Hiện trường và khám nghiệm tử thi, sau đó là.
Về báo lại lãnh đạo phòng và đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra.
Đi bằng thuyền thì buổi sáng sớm là phải vào trong cái bến tàu của.
Gọi là bến cát.
Bến thuyền của huyện Krông Năng.
Trong đó thì có những cái thuyền.
Người ta đi thu mua cá.
Của các cái ngư dân mà đánh bắt cá.
Trong các cái.
Trũng nước ở trong rừng.
Đi thuyền đó mà.
Và trên cái tuyến đường sông đó.
Hầu như toàn rừng núi không.
Và toàn các cái đối tượng.
Có tiền án tiền sự.
Các đối tượng truy nã.
Là ở trong đó.
Nhưng mà trong cái quá trình.
Đi như thế mình biết như thế.
Nhưng mình không thể lộ diện được.
Bởi vì cái mục đích của mình là cái con cá nó to hơn.
Nó lớn hơn.
Cho nên khi mình vào.
Cái địa bàn đó mình cũng phải thể hiện.
Mình là một cái dân anh chị.
Mình phải là một cái dân xã hội.
Để mà nó hoạt động.
Thích nghi với những cái.
Nơi của đối tượng.
Ví dụ như thế.
Thì đối tượng làm gì thì mình.
Bắt buộc mình phải làm đấy.
Mà lúc bây giờ là phải nói rằng là.
Những đối tượng như thế.
Những đối tượng như thế.
Manh động như thế, sử dụng vũ khí.
Nóng như vậy thì không bao giờ.
Sử dụng người dân tốt được.
Tôi nói vậy đó.
Nhưng mà phải là.
Phải là ta.
Phải là lực lượng của chúng ta.
Sau đấy để cho nó phù hợp.
Nói xin lỗi tức là.
Cái khu vực bầu mới.
Lúc đó là.
Xã không ai dám xuống ở đó.
Thôn không ai dám đến đó.
Chính sự nhập vai tài tình này.
Đã khiến nhiều băng nhóm giang hồ.
Ở bầu mới đã thực sự tin rằng.
Những trinh sát của ta.
Là những tay anh chị máu mặt.
Một số đại ca tỏ.
Ranh nể phục.
Và muốn kết nghĩa anh em.
Khi đã thân thiết hơn.
Chính những đại ca đã cho biết.
Hoang hiện nay không xuất hiện.
Nhưng hắn vẫn sử dụng khẩu AR-15.
Quả lựu đạn.
Thuốc nổ TNT.
Đó là những vật bất ly thân của hắn.
Đây là những thông tin tương đối trùng khớp.
Với những gì mà hồ sơ về Hoàng đã thể hiện.
Tuy nhiên, những nhóm giang hồ này.
Cũng hết sức kiêng dè.
Khi nhắc đến Hoàng Phát Xít.
Và không hề tiết lộ hiện nay.
Hoàng đang ở đâu.
Sau khi mình đã kết nối được.
Với các cái đối tượng ở đó rồi.
Thì mình cũng.
Có một cái chỗ để mình nắm thông tin.
Có một cái chỗ.
Để mình trao đổi về các cái đối tượng xung quanh.
Cũng rất là hay.
Thế thì khi mà gặp cái.
Cái đối tượng này rồi.
Thì nó cung cấp cho mình á.
Là cái thằng này nó có một cái nhóm đi làm gỗ.
Hoàng Văn Xít có một nhóm đi làm gỗ.
Không bao giờ ở cố định một chỗ.
Không bao giờ ở cố định một chỗ.
Hôm nay thì làm ở cái.
Địa bàn rừng này.
Ngày mai làm ở địa bàn rừng khác.
Di chuyển liên tục như thế.
Chính vì vậy mà mình nắm được cái đó.
Thì mình cứ lần mò theo các cái địa bàn.
Của đối tượng mà khai thác gỗ.
Hết cánh rừng nọ đến cánh rừng kia.
Cứ trường kỳ kháng chiến như vậy.
Những thông tin thu thập được.
Từ nhiều nguồn khác nhau.
Ngay lập tức được báo cáo về cho người chỉ đạo trực tiếp.
Là Văn Ngọc Thi.
Từ đây, ban chuyên án đưa ra nhận định.
Rõ ràng đối tượng này.
Ngày càng tinh ranh hơn.
Và có nhiều chiêu trò thủ đoạn.
Nhằm lẫn sâu để không ai có thể tìm ra hắn.
Tuy nhiên, trong quá trình lẫn trốn.
Hắn vẫn phải gánh vác trách nhiệm.
Với gia đình vì còn vợ.
Và ba con nhỏ.
Những chuyến khai thác gỗ.
Từ rừng sâu đưa ra ngoài bán.
Chứng tỏ hắn vẫn có những liên hệ ra bên ngoài.
Đặc biệt với người thân.
Không chỉ hóa trang thành những tay giang hồ.
Lực lượng trinh sát còn xác định mình.
Phải tiếp cận trực diện.
Về phía người thân.
Gia đình của Hoàng Phát Xít.
Bởi Hoàng lẩn trốn rất kỹ.
Nhưng vẫn chỉ đạo công việc từ xa.
và công việc từ xa
Vợ và các em của hắn.
Vẫn ra vào khu vực bầu mới.
Để canh tác và tiếp tế cho hắn.
Nhà Hoàng cũng thường xuyên thuê người làm.
Để hỗ trợ vợ và các em.
Trong việc làm nông nghiệp.
Vậy nên một vai diễn khác.
Đã được lên kịch bản.
Để tiếp cận theo hướng này.
Các trinh sát đã hóa trang.
Thành những người nông dân thực sự.
Những cán bộ chiến sĩ muốn tròn vai.
Thì họ phải đi học tất cả những kỹ năng.
Sử dụng máy móc trong nông nghiệp.
Để tạo vỏ bọc hoàn hảo. Đồng chí Phan.
Nếu như đối tượng mà không chết.
Đối tượng mà nổ súng lại.
Thì nó sẽ gây đến.
Ảnh hưởng tính mạng của nhân dân.
Ở xung quanh khu vực đó.
Cho nên rất là khó khăn.
Trong cái việc quyết định giữa tiêu diệt đối tượng.
Và chờ lực lượng vào hỗ trợ.
Cái trong vòng.
Hơn 2 năm, 2 năm trời.
Mà để mà nhìn thấy đối tượng một lần.
Là cả một vấn đề.
Nó giống như là một cái gì đó.
Nó rất là xa xỉ.
Nó khó khăn bởi vì tất cả những cái vất vả.
Những cái nếm trải.
Mình đã phải trải qua.
Và chỉ mong muốn làm sao.
Bắt được đối tượng.
Kết thúc cái chuyên án.
Để cho nó nhẹ nhàng.
Vừa giải quyết được cái tâm lý.
Cho cái gia đình bị hại.
Cái sự tin tưởng vào cái lực lượng chức năng.
Bởi vì cái bị hại người ta có bảo.
Bây giờ nó sống sờ sờ ra đó.
Nó ở đó mà lực lượng công an không làm gì.
Nhưng mà họ cũng mới hiểu rằng là.
Mình đã bố trí như thế.
Mình đã bỏ công, bỏ sức, bỏ của.
Thậm chí cả xương máu.
Của cái lực lượng.
Công an của chúng ta vào đó.
Lên cái chuyên án đó thì lãnh đạo phải chọn người.
Chọn người chịu khó.
Vừa là chịu khó.
Vừa là đóng giả các vai.
Xâm nhập vô được.
Rồi là cũng dày dặn những cái.
Kinh nghiệm xác minh.
Tìm ra những cái mà.
Mà thu thập được cái.
Tin tức thì nó ở đâu và nó về như thế nào.
Thế thì cái phần đó lãnh đạo họ cũng có một cái lựa chọn của họ.
Mới cử được trinh sát lại, trinh sát vô đó chứ.
Nếu mà trinh sát mà không.
Không chịu khó mô lại là.
Không có kinh nghiệm thì vô đó không thể làm.
Cái bàu này ở xa.
Mà núi như thế, sông như thế.
Mà những trinh sát mà không chịu khó thì vô không hành.
Hai quả lựu đạn.
Súng đó, 40 viên đạn đó nữa.
Mà nó vắng thì.
Thì súng Mỹ bắn ngon.
Cho nên là.
Nếu không khéo là nó tay là dính.
Nó phải nói là Hoàng Bá Xí là tay súng của thiện xạ.
Đầu óc nó cũng ghê.
Con người nó cũng bạo.
Nên không sợ.
Nó tuyên bố này nó bị bắt là công an phải chết mà.
Chứ mình phải lường trước.
Cảm thấy mà.
Quýnh bắt được thì bắt, còn không thì phải hạ cho nó bị thương rồi mình bắt.
Chứ còn nếu không nó quê chết.
Đấy, mình phải xác định trước.
Hồi khi đi, trước khi đi là có cái hai.
Ví dụ như là mai đi.
Thì có mấy ông bạn á, nó mới kêu thôi bây giờ.
Vô sống không Chinh?
Thì tổ chức nhậu.
Vô sống ông đêm nay vô sống là mai ông đi.
Tổ chức nhậu.
Nhưng khi mà.
Bắn chết xong rút quân về là.
Tối lại là chưa kịp vậy đã kêu đi liên hoan rồi.
Ăn mừng xong.
Trong suốt 2 năm trời ròng rã truy tìm tung tích Hoàng Phát Xít.
Từ trinh sát nằm gai nếm mật bám sát địa bàn.
Cho tới những đồng chí chỉ huy ban chuyên án.
Đều đồng sức đồng lòng.
Quyết tìm ra bằng được tên tướng cướp.
Thời gian đó, mặc dù cùng lúc phải giải quyết rất nhiều nhiệm vụ.
Với nhiều vụ án khác nhau.
Nhưng Hoàng Phát Xít.
Là cái tên luôn được ưu tiên trong kế hoạch công tác.
Chỉ khi nào giải quyết được đối tượng này.
Thì khu vực bầu mới.
Mới có thể có một tương lai.
Sáng sủa hơn.
Dòng sông Crodo vẫn bốn mùa chảy xiết.
Núi rừng vẫn âm u bao phủ.
Hoàng Phát Xít thực sự ở đâu?
Giữa bốn bề hoang sơ.
Hiểm trở như thế này.
Bầu mới thời điểm này.
Vẫn là địa bàn cách trở với thế giới bên ngoài.
Những kẻ tội phạm vẫn xem đây là nơi trú ẩn lý tưởng.
Nhiều băng nhóm tự do hoành hành.
Lực lượng chính quyền mỏng và yếu không cách nào can thiệp được.
Các trinh sát truy nã tỉnh Đắk Lắk với nhiều cách thức hóa trang khác nhau.
Đã xây dựng được một vỏ bọc vững chắc để hoạt động.
Họ chính là những chiến sĩ công an đang thực hiện một nhiệm vụ bí mật.

Tinh thần như thế thì.

Cho mình.
Ý chí để mà làm việc.
Rồi thì nó nảy sinh ra.
hắn cũng không bao giờ xuất hiện
Để hoạt động.
thì hắn mới lộ diện

Thể là hôm nay mình.
Đi làm cho nhà Hoàng.
Hôm sau thì mình lại xin nhà Hoàng.
Là mình đi làm cho người khác.
Để mình thu thập nhiều thông tin hơn. Đấy.
Có một cái giai đoạn là.
Có một thời gian là phải hơn một tuần.
Là mình đi với cái đội mà khai thác gỗ lậu.
Hồi đó là không có sử dụng cưa máy đâu.
Mà cái cưa cá mập.
Cái cưa tay ấy.
Để đi vào trong rừng.
Ở 4-5 ngày trong rừng, trong lán như thế.
Để mà cắt gỗ.
Sau đó vận chuyển gỗ về.
Thì từ những cái đó để mà nắm thông tin.
Để mà khoanh vùng.
Bởi vì lính trinh sát đi thì phải hòa nhập với cái thiên nhiên.
Hòa nhập với cái cuộc sống.
Và hòa nhập với các cái sinh hoạt.
Rồi hòa nhập với các cái phương thức lao động.
Của cư dân xung quanh đó.
Bau Mới là điểm giáp ranh giữa ba huyện.
Phía giáp huyện Crono.
Vốn bị ngăn trở bởi dòng sông Krông.
bốn mùa nước chạy xiết

đây là hướng tiếp cận cho các cư dân xung quanh đó
Đây là hướng tiếp cận 2 năm nay của chúng ta.
Nhưng hiệu quả cần thiết của chuyên án.
Vẫn chưa đạt được.
Lúc này ban chuyên án.
Buộc phải sang một hướng mới.
Đó là sáp nhập vào Bầu Mới từ phía huyện Lắk.
Mặc dù đi từ hướng này khoảng cách sẽ rất xa.
Và gặp nhiều trở ngại hơn.
So với việc chỉ cần vượt qua con sông Krông Nô.
Từ cái địa bàn huyện Lắk.
Để vào được cái khu vực.
Thì phải đi hết hơn một ngày.
Thì mới vào được cái nơi.
Đi bộ, không có đi xe gì được.
Mà vào đó thì tự hỏi đường đối với cái đồng bào dân tộc.
Để mình đi thôi.
Thế rồi cuối cùng thì cũng đến cái điểm mà mình tập kết.
Thì lúc này mình mới xâm nhập vào cái.

Mà Hoàng đến nó bắn chết á.
bắn chết á
Bắn chết người đó.
Xâm nhập vào cái làng đó.
Và ở trong cái làng đó.
Bởi vì từ cái làng đó mà qua cái địa bàn.
Mà chỗ Hoàng nó hoạt động.
Thì phải đi qua.
Mấy cái quả núi.
Cái quản rất là cao.
Mà rừng là rừng nguyên sinh.

Để đến được Bàu Mới theo hướng huyện Lắk, trinh sát phải bắt đầu từ 5 giờ 30 sáng, băng qua những cánh rừng nguyên sinh rậm rạp.
Họ vừa đi, vừa phải xác định vị trí dựa theo hướng mặt trời.
Điều này phải được thực hiện một cách hết sức thận trọng bởi chỉ cần sơ sẩy là họ sẽ bị lạc giữa rừng, không tìm thấy đường về.
Các kinh nghiệm vượt rừng đều được vận dụng triệt để như bẻ lá cây làm dấu, lấy đá vạch trên thân cây.
Việc này còn có tác dụng đánh dấu đường đi cho các nhóm trinh sát tiếp theo.
Sau gần một ngày vượt qua khu rừng nguyên sinh, 4 giờ chiều, họ đã đến được bầu mới và chọn được vị trí phù hợp để trinh sát.
Hàng ngày là anh em cứ.
Tôi nè, thằng Thắng nè, với thằng Trung thì cứ tháo khẩu súng ra, bỏ vào bao, vác đi như là kiểu như dân người ta đi đào thú rừng, đi đào thú rừng ở trong núi, đào rắn đồ đồ đó.
Cứ vác bao lên núi, cứ sáng ra là vác bao núi ở.
Canh me cái đồng ruộng đó bên kia là cái nhà bên kia nó vô cái đồng ruộng để nó làm là mình ngồi núi mình nhìn xuống thấy nha, mình thấy nó.
Thì mình phục cỡ một tuần á.
Nó không xuất hiện.
Hơn một tuần sau, khoảng 5 giờ 30 chiều, từ điểm nhìn của trinh sát, một nhân vật bất ngờ xuất hiện với một diện mạo khá kỳ dị.
Tầm khoảng cái độ.
4:30 5 giờ chiều thì đối tượng xuất hiện.
Lúc này thì đối tượng đi một mình thôi, trên vai có đeo một khẩu súng.
Thì mình nhìn từ đằng xa.
Và đi theo đối tượng là 4-5 con chó.
Rất là khôn, rất là tinh.
Thế thì cái khi mình gặp đối tượng nhìn từ xa thì đối tượng tóc rất là dài.
Tóc dài qua vai.
Trong hồ sơ của Hoàng được ghi.
Hắn cao khoảng 1m8, dáng đi khuềnh khoàng, luôn luôn thường trực khẩu AR-15 trên vai.
Mặc dù Hoàng để tóc dài trông khá kỳ dị, nhưng bằng những linh cảm và kinh nghiệm trinh sát của ta, khẳng định chắc chắn nhân vật vừa xuất hiện chính là kẻ mà lực lượng công an đã mất rất nhiều công sức truy tìm suốt.
Thì lúc này cái lực lượng trinh sát chúng tôi rút về để báo cáo lãnh đạo đơn vị về cái việc mà xuất hiện của đối tượng.
Thì khi mà chúng tôi về đến cái điểm tập kết đấy là.
Lúc đó phải tầm khoảng hơn 12 giờ đêm.
Về lúc đó.
Chân tay rã rời.
Đói hết chịu không nổi.
Bởi vì mình đi cả ngày không ăn uống gì cả.
Không có cái gì trong bụng hết.
Đi thì gặp những cái.
Cái cây, cái lá rừng mình ăn dạng cho nó đỡ đói thôi.
Có cái sức để mà đi.
Về nơi là lạ chịu không được.
Thì lúc này thì đồng chí Thắng thì lúc đó thì đang ở nhà với đồng chí Trinh.
Lúc đó là chia ra các cái mũi trinh sát.
Nắm lại thông tin.
Mà trong đêm đó thì đồng chí Thắng là trực tiếp bơi qua sông Krông Nô.
Mà mùa đó nước đang rất là lớn.
Bơi qua bờ sông bên kia.
Cái thời gian đó thì về cái liên lạc về đơn vị là cả một vấn đề.
Thì đồng chí Thắng.
Từ cái điểm đó.
Mà phải chạy.
Từ cái địa bàn rừng núi đó mà ra đến thị trấn.
Thì lúc đó phải có điện thoại.
Với điện về cho đơn vị.
Báo cáo với sự việc là đối tượng đã xuất hiện.
Nhận được tin báo, một cuộc họp khẩn cấp đã được triệu tập.
Nhiệm vụ đòi hỏi lúc này là phải thành lập một đội hỗ trợ.
Ngay lập tức đi vào bầu mới theo hướng huyện lắc.
Bên cạnh đó, một tổ trinh sát vẫn tiếp tục bám sát để không mất dấu đối tượng.
Và ngày hôm sau thì chúng tôi lại tiếp tục vào địa bàn đó trinh sát tiếp.
Để nắm đối tượng còn ở trong đó hay không.
Thế thì đến.
Hôm đó là chúng tôi đi sáng sớm.
Vào thì vẫn gặp đối tượng.
Và cả vợ đối tượng nữa.
Chúng tôi quan sát từ xa.
Sau khi mà nắm đối tượng vẫn còn ở cái địa bàn đó.
Thì chúng tôi rút về.
Rút về và đồng thời là trong cái quá trình chúng tôi vào trinh sát như thế.
Thì chúng tôi vẽ sơ đồ địa bàn.
Để mà sau này lực lượng hỗ trợ vào thì.
Cái đường hành quân vào nó sẽ tiện hơn.
Mình tìm những cái đường nào để mà cho.
cái lượng lực lượng của mình đi vào
Lực lượng của mình đi vào.
Cái thứ nhất là nó dễ.
Cái thứ hai là bí mật.
Cái thứ ba là an toàn.
Vậy là mọi mặt chuẩn bị đã hoàn tất.
Lực lượng hỗ trợ đã lên đường.
Tổ trinh sát ở phía trong vẫn bám sát hành tung của Hoàng Phát Xít.
Trận đánh cuối cùng đã sẵn sàng.
Không có la bàn, các trinh sát vẫn theo hướng mặt trời mà đi.
Nhưng khi mặt trời đã khuất núi.
Thì chỉ còn biết vận dụng kinh nghiệm đi rừng mà bước.
Giờ tối, núi rừng tối mịt.
Văn Ngọc Thi hạ lệnh cho anh em dừng nghỉ.
Giờ sáng hôm sau khi lót dạ bằng những ổ bánh mì.
Các trinh sát tiếp tục vào cuộc hành quân.
Giờ trưa đến khu vực huyện Lắk, giáp Lâm Đồng.
Thì gặp phải vách đá rừng cao.
Sáu Thi quyết định vượt núi.
Đi hôm đó phải nói là cũng lịch sử.
Hôm đó là tôi cứ tưởng rằng là tôi chỉ chết trước ông Hoàng.
Chết trước vì không phải súng đạn.
Mà nói thật là trời ơi, vượt bao nhiêu đồi.
Đồi mà đồi thẳng đứng thế này này.
Tôi nhớ hình dung là anh em phải dưới đẩy tôi lên.

Cái rồi anh em nó treo lên cái nữa.
Đẩy tiếp lên nữa.
Mà mình mệt quá mệt rồi.
Mà lúc bây giờ tôi đã ra lệnh là không được mang theo thức ăn.
Không được mang theo nước uống.
Bởi vì mang theo là nó cồng kềnh là không có được.
Mà đi đêm là đèn cũng không được bật.
Mà cứ chị mò đi mà cái đồi tre.
Tôi cũng không xác định được mà cái đồi đó là bây giờ nó ở đâu, nó như thế nào nữa.
Trời ơi, mẹ trật chân một trật tay một cái là nó tuột xuống đi.
Cả một ngày dài, đoàn trinh sát vượt qua ba quả núi cao vách dựng đứng.
Đường tiến quân hiểm trở trong khi sức người có hạn.
Văn Ngọc Thi khi đó còn bị trượt chân té ngã, dường như khó mà đi tiếp được.
Mà không có đồng chí Văn Ngọc Thi thì không thể thực hiện.
Theo cái kế hoạch đề ra được.
Bởi vì đồng chí Võ Thi lúc đó là người chỉ đạo cao nhất, chỉ huy là mạnh mẽ nhất.
Tất cả anh em đều tin tưởng vào cái tài năng chỉ huy của đồng chí Phan Ngọc Thi, có sự quyết đoán.
Và có đồng chí Phan Ngọc Thi đi thì tạo thêm anh em cái tinh thần chiến đấu rất là cao.
Cuộc hành quân không có lý do gì để dừng lại.
Trận đột kích vẫn phải được tiếp tục.
Những khâu chuẩn bị đã sẵn sàng.
Sơ đồ đã vẽ và bố trí lực lượng.
Nên ở vị trí nào thì nào hiểm trở nhất để khi triển khai lực lượng vây bắt.
Vừa đảm bảo yếu tố bí mật an toàn cho cả lực lượng vây bắt và cho quần chúng nhân dân.
Đồng chí Thi mới đồng ý với cái kế hoạch đó.
Và tôi nói là bây giờ cái đối tượng nó là được đào tạo rất bài bản quân đội.
Nó có kíp nổ, nó có thuốc nổ.
Nó có lựu đạn, nó có súng.
Thì ban đêm rất dễ nó sẽ gài các cái vật liệu nổ.
Ở các cái đường mà chúng tôi di chuyển.
Cho nên với cái kỹ năng được đào tạo.
Thì bây giờ yêu cầu là anh phải quán triệt.
Trong cái đội công tác.
Là phải thực hiện đúng theo cái phương án đặt ra.
Không được ngại khó khăn.
Hoặc là dơ bẩn bùn lầy.
Bởi vì những anh em mà vào hỗ trợ thì một số anh là chưa vào đó bao giờ.
Cho nên là họ ngại đi xuống cái bùn lầy là họ ngại lắm.
Đêm càng khuya, rừng đi càng sâu càng rậm rạp.
Đoàn quân cứ bám sát nhau mà đi.
Hướng duy nhất là mục tiêu phía trước.
Công sức ròng rã 2 năm trời chỉ mong đến một ngày phá án.
Ngày đó đã đến.
Và việc của họ là phải hoàn thành thật tốt nhiệm vụ cam.
Gò này.
Địa bàn rừng núi vận động trong đêm khuya như thế này thì nó tối.
Tâm tôi tuyệt.
Cách người là không nhìn thấy mặt nhau.
Cho nên phải bám vào nhau mà đi.
Lạc không ai đưa ra được.
Không thể bỏ dở kế hoạch được.
Bởi vì đối tượng nó xuất hiện rất là khó khăn.
Mình làm đủ các cái phương pháp, đủ các cái biện pháp mà đối tượng không xuất hiện.
Bây giờ đối tượng mới xuất hiện là một cái thời cơ cho chúng ta để mà giải quyết trong cái chuyên án này.
Mà chỉ cần trong rừng một anh thất lạc mà bỏ thì cũng không được.
Mà đánh bỏ dở chuyên án thì cũng không xong.
Bởi vì bao nhiêu công sức lãng phí vào đó rồi.
Mà chỉ cần sáng hôm sau là thông tin sẽ lộ ngay.
Bởi vì cái lực lượng vào như thế.
Người lạ vào đông như thế.
Rồi thì có mang theo vũ khí công cụ hỗ trợ như thế.
Thế nào cũng phải đến tai đối tượng.
Cho dù ban đêm nhưng buổi sáng họ sẽ thấy.
Thế thì thống nhất xong là.
Tất cả mọi cái cung đoạn đường đi.
Thì phải thực hiện theo cái yêu cầu của trinh sát địa bàn.
Thì bắt đầu tầm khoảng 10 giờ, hơn 10 giờ một tí.
Đêm là bắt đầu hành quân.
Hành quân đó thì.
Cái đi lên các cái địa bàn mà đồi núi nó khó khăn.
Thì anh em cứ phải bám vào nhau.
Hỗ trợ cho nhau.
Để mà vượt qua các cái chướng ngại vật.
Rồi thì mình lại còn phải vừa rà.
Tìm những cái đánh dấu của mình.
Để không bị lạc.
Bởi vì khi vào trinh sát.
Là mình phải sử dụng cái kỹ năng đánh dấu.
Tiếng gà rừng gáy vang.
Núi rừng thức giấc.
Văn Ngọc Thi nhắc anh em ăn sáng no.
Vì không biết trận đánh sẽ kéo dài trong bao lâu. Anh Thi chỉ huy lực lượng.

Mình bảo bây giờ không biết nên quyết định như thế nào, bởi vì tất cả đang trong.